Trong khi đó, vấn đề năng lượng và khí đốt trong mối quan hệ Nga và phương Tây đang tiếp tục nóng lên.
Khi Moscow tuyên bố sớm triển khai cơ chế thanh toán mới, thực hiện sắc lệnh của Tổng thống Putin.
Yêu cầu các khách hàng mua khí đốt của nước này phải thanh toán bằng đồng rúp.
Trong khi đó, phản ứng tại châu Âu cho thấy đây tiếp tục là vấn đề gây nhiều tranh cãi trong nội bộ khu vực.
Trong khi Ba Lan, Bulgaria, Phần Lan tuyên bố từ chối thanh toán tiền mua khí đốt Nga bằng đồng rúp.
Thì nhiều nước đã chấp thuận đề xuất này.
Nga hồi đầu tuần này xác nhận đã cắt nguồn cung khí đốt sang Ba Lan và Bulgaria.
Do hai nước này từ chối thanh toán bằng đồng rúp, khiến giá khí đốt ở châu Âu tăng cao.
Tuy nhiên, trong khuôn khổ chuyến thăm Ukraine hôm qua 28 tháng 4, Thủ tướng Bulgaria Kiril Petkov cho hay.
nước này có các lựa chọn thay thế khí đốt của Nga, đồng thời lên tiếng hối thúc châu Âu.
Cần mạnh mẽ hơn để thoát khỏi sự phụ thuộc vào Moscow.
Cùng quan điểm này, Bộ trưởng Phần Lan phụ trách các vấn đề châu Âu Tytti Tuppurainen cũng nhấn mạnh.
Helsinki ủng hộ các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga và sẽ tìm cách thoát khỏi sự phụ thuộc.
Vào toàn bộ năng lượng hóa thạch của Nga càng sớm càng tốt.
Trong khi đó, hiện nhiều công ty, tập đoàn phân phối khí đốt của Đức, Áo, Hungary và Slovakia.
Đã có kế hoạch mở tài khoản bằng đồng rúp tại ngân hàng Gazprom Bank đặt tại Thụy Sĩ để thanh toán khí đốt mua của Nga.
Trong số này có hai nhà nhập khẩu khí đốt lớn nhất của Nga là Uniper của Đức và OMV của Áo.
Hãng Eni của Italia, một khách hàng lớn khác của Nga.
Cũng đang cân nhắc lựa chọn.
Từ những diễn biến trên có thể thấy, tác động của việc Nga sử dụng khí đốt để gây sức ép với các nước về nguồn cung.
Đang khiến EU suy giảm khả năng tạo lập mặt trận thống nhất chống Nga.